hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bốn đồng phạm. Tuy nhiên, do tất cả 5 bị cáo và luật sư bào chữa đều vắng mặt nên tòa đã hoãn xét xử. Trước đó, dù không kháng cáo bản án sơ thẩm, bà Phương Hằng vẫn được triệu tập đến tòa. Tuy nhiên,
Phương Hằng đã đi chấp hành bản án 3 năm tù tại một trại giam thuộc tỉnh Bình Dương, đồng thời có đơn xin xét xử vắng mặt tại phiên tòa phúc thẩm. Phiên tòa phúc thẩm trên do thẩm phán Phan Đức Phương làm chủ tọa.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án này là bà Đặng Thị Hàn Ni cũng vắng mặt tại tòa.
Trong khi đó, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan khác là bà Đinh Thị Lan thì xuất hiện tại tòa từ khá sớm.
Bà này đã bật khóc khi được chủ tọa hỏi về việc có ý kiến gì về sự vắng mặt của các bị cáo khác.
Các bị cáo gồm Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Phương Hằng.
Lê Thị Thu Hà, nhân viên Công ty Cổ phần Đại Nam; Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Đều vắng mặt tại tòa phiên tòa phúc thẩm.
Trong đó, các bị cáo Nhi, Hà, Tân và luật sư bảo chữa cho các bị cáo này đều có đơn xin hoãn phiên tòa.
Ông Huỳnh Uy Dũng với tư cách tố tụng là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan trong vụ án này cũng vắng mặt tại tòa.
Viện kiểm sát đề nghị hoãn phiên tòa do tất cả các bị cáo cũng như luật sư bào chữa cho các bị cáo vắng mặt.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử đồng ý với đề nghị của vị đại diện Viện Kiểm sát và quyết định hoãn phiên tòa lần này.
Trước đó, xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam 3 năm tù.
Ông Đặng Anh Quân, tiến sĩ luật, 2 năm 6 tháng tù.
Bà Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Nguyễn Phương Hằng, bà Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam.
Ông Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam, cùng nhận mức án 1 năm 6 tháng tù.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sau đó, ông Đặng Anh Quân, ông Huỳnh Công Tân, bà Nguyễn Thị Mai Nhi, bà Lê Thị Thu Hà kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan là bà Đinh Thị Lan, bà Đặng Thị Hàn Ni.
Dự kiến phiên tòa chỉ diễn ra trong một ngày.
Hội đồng xét xử phúc thẩm gồm chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Phan Đức Phương và các thẩm phán Huỳnh Thanh Duyên, Lê Thị Tuyết Trinh.
Theo nội dung vụ án, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Bà Phương Hằng và bốn bị cáo đã lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của 10 cá nhân.
Cụ thể, bà Hằng là tổng giám đốc công ty cổ phần Đại Nam tỉnh Bình Dương, được nhiều người trên mạng xã hội biết đến.
Từ tháng 3 năm 2021, bà Hằng đã sử dụng điện thoại di động, máy tính xách tay và máy quay phim.
Đăng nhập vào 12 tài khoản mạng xã hội do bà này quản lý.
Thực hiện nhiều buổi live stream phát ngôn trực tiếp trên mạng internet có nội dung bịa đặt.
Sai sự thật, xúc phạm nghiêm trọng đến uy tín danh dự cá nhân.
Đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của các ông bà.
Võ Nguyễn Hoài Linh, Nguyễn Thị Mỹ Oanh, Đặng Thị Hàn Ni, Nguyễn Đức Hiển, Trần Thị Thủy Tiên, Lê Công Vinh.
Huỳnh Minh Hưng, Đinh Thị Lan, Lê Thị Giàu, Trương Việt Hà trái quy định của pháp luật.
Bị cáo Đặng Anh Quân đã tương tác, tham gia bình luận trực tiếp với bà Hằng trong 11 buổi live stream.
Cổ vũ về tinh thần, tiếp thêm ý chí cho bà Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Ngoài ra, trong buổi livestream ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Ông Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín, danh dự và nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Các bị cáo Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân đã thực hiện hành vi tạo lập.
Quản lý các trang mạng xã hội, kết nối các tài khoản mạng xã hội vào Internet, thông báo thời gian, chủ đề live stream.
Chuẩn bị nội dung, sân khấu để bà Hằng livestream và đăng tải các bài viết của bà Hằng lên các trang mạng xã hội theo chỉ đạo của bà Hằng.
Hành vi của các bị cáo Nhi, Hà, Tân và Quân là đồng phạm, với vai trò giúp sức cho bà Hằng, bà Hàn Ni cũng có kháng cáo đối với bản án sơ thẩm.
Chiều ngày 1 tháng 3 vừa qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm tuyên phạt bà Đặng Thị Hàn Ni, 47 tuổi, là luật sư nhà báo 1 năm 6 tháng tù.
Ông Trần Văn Sĩ, 67 tuổi, là luật sư 2 năm tù, cũng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 3 tháng 9 năm 2021, bà Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook Nhà báo Hàn Ni để phát buổi livestream có tiêu đề.
Bà Hằng có quyền ngồi xổm trên pháp luật không?
Theo kết luận giám định, buổi livestream có những nội dung phát ngôn thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của bà Nguyễn Phương Hằng.
Đối với ông Trần Văn Sĩ, có 8 buổi ghi hình từ ngày 15 tháng 8 đến 16 tháng 10 năm 2021 trên tài khoản Facebook và YouTube của mình.
Nói những nội dung không đúng sự thật, xúc phạm nghiêm trọng uy tín, danh.
Đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của vợ chồng bà Nguyễn Phương Hằng.
Gây ảnh hưởng đến công ty cổ phần Đại Nam và quỹ tử thiện Hằng Hữu.
Chiều 20 tháng 2, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất thủ tục tống đạt quyết định xét xử đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Được xác định là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án của hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Đồng thời, trong hai ngày 19 và 20 tháng 2.
Tòa án cũng đã tống đạt quyết định đưa vụ án ra xét xử cho hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Cũng theo một nguồn tin, bà Hằng đang chấp hành án 3 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân tại trại giam An Phước, tỉnh Bình Dương.
Trước đó, trong phiên xét xử bà Hằng vào tháng 9 năm 2023.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cũng đã triệu tập bà Hàn Ni đến tòa với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Theo kế hoạch, ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngoài triệu tập bà Phương Hằng, tòa án còn triệu tập ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng.
Công ty Cổ phần Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu với tư cách là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Ngô Ngọc Thắng, thư ký phiên tòa là bà Đặng Thị Mỹ Phượng.
Có 3 kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa gồm Nguyễn Quang Duyệt, Trần Quang Trung và Trương Thế Bằng.
Ông Trần Văn Sĩ và bà Đặng Thị Hàn Ni bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo khoản 2 điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn.
Trong vụ án này, bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, Công ty Cổ phần Đại Nam.
Quỹ từ thiện Hằng Hữu tỉnh Bình Dương được xác định là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Theo nội dung vụ án, trong thời gian từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm.
2022, ông Trần Văn Sĩ sử dụng tài khoản YouTube tên LS Trần Văn Sĩ và bà Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook tên Nhà báo Hàn Ni.
Và một số đối tượng khác đã đăng bài và tổ chức nhiều buổi ghi hình, phát trên các trang mạng xã hội có nội dung sai sự thật.
Các buổi ghi hình, bài đăng này nhằm xúc phạm đến nhân phẩm, danh dự, uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng.
Ông Huỳnh Uy Dũng chồng bà Hằng và gây ảnh hưởng đến quỹ từ thiện Hằng Hữu, công ty cổ phần Đại Nam.
Quá trình điều tra, nhà chức trách đã.
Ghi lời khai ông Huỳnh Uy Dũng và bà Nguyễn Phương Hằng.
Ông Dũng yêu cầu cơ quan điều tra xử lý đúng quy định của pháp luật đối với bị can Đặng Thị Hàn Ni.
Người đã đưa ra những nội dung bịa đặt sai sự thật, xâm phạm danh dự, uy tín, nhân phẩm của ông Dũng và bà Hằng.
Còn bà Hằng yêu cầu cơ quan điều tra xử lý đúng quy định của pháp luật đối với bà Đặng Thị Hàn Ni.
Vì đã đưa ra những nội dung làm nhục, vu khống bà Hằng, ông Dũng, công ty cổ phần Đại Nam và quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Kết quả điều tra, bà Đặng Thị Hàn Ni đã sử dụng tài khoản Facebook và tài khoản YouTube mang tên nhà báo Hàn Ni.
Để phát buổi ghi hình tiêu đề, bà Hằng có quyền ngồi xổm trên pháp luật không?
Bà Đặng Thị Hàn Ni đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân.
Bí mật gia đình và đời sống riêng tư trái quy định của pháp luật, vi phạm điểm C khoản 1, điều 17 Luật An ninh mạng.
Tại cơ quan công an, bị can Đặng Thị Hàn Ni khai, những thông tin nói đến đời tư của bị can Nguyễn Phương Hằng.
Là căn cứ một phần thông tin và nội dung chính trong các bài báo đã đăng.
Thế nên bà không kiểm chứng lại để xác định đúng hay sai.
Không cần hỏi ý kiến và không cần sự đồng ý của Nguyễn Phương Hằng.
Không cần thiết kiểm tra, không cần sự chấp thuận của cơ quan báo chí cho phép.
Bên cạnh đó, bà Ni khai biết bà Phương Hằng có tên gọi khác là Nguyễn Thị Thanh Tuyền và là người liên quan tới vụ án Năm Cam.
Hàn Ni khai nguyên nhân có những phát ngôn trên là vì bị can Nguyễn Phương Hằng đã ghi hình phát trực tiếp trên mạng xã hội cùng ngày hôm đó.
Và có những lời lẽ xúc phạm đến bà.
Từ đó, Đặng Thị Hàn Ni có buổi ghi hình phát lại vào ngày 3 tháng 9 năm 2021.
Để phản biện lại những nội dung mà bà Nguyễn Phương Hằng nói là không đúng về việc bà Ni tống tiền doanh nghiệp.
Là bồ của ông Tất Thành Cang.
Còn ông Trần Văn Sĩ đã sử dụng tài khoản YouTube TLS Trần Văn Sĩ để phát nhiều buổi ghi hình như.
NPH sử dụng chất kích thích để chửi bới nghệ sĩ trò đá miệng, công ty cổ phần Đại Nam và hoạt động phòng chống rửa tiền.
Chính quyền tỉnh Bình Dương có đè đầu cưỡi cổ công ty cổ phần Đại Nam như NPH.
Dũng Lò Vôi đã thất bại toàn tập qua livestream sáng.
Theo kết luận, các tài liệu này có nội dung bịa đặt sai sự thật, xâm phạm danh dự uy tín.
Nhân phẩm cá nhân ông Huỳnh Uy Dũng, bà Nguyễn Phương Hằng.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của công ty cổ phần Đại Nam, vi phạm luật an ninh mạng. Bị can Trần Văn Sĩ khai, trong 8 buổi ghi hình đăng.

Ông ta đã có những phát ngôn nói đến thông tin cá nhân đời tư của bị can Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng.
Các thông tin này là căn cứ vào các buổi ghi hình do bị can Nguyễn Phương Hằng đã phát trực tiếp trước đó với một số cơ sở khác.
Bị can Trần Văn Sĩ trình bày nguyên nhân có những phát ngôn trên là do bà Nguyễn Phương Hằng đã có những phát ngôn nhục mạ nghệ sĩ.
Báo chí, đòi phong sát giới nghệ sĩ.
Có những lời lẽ trái với thuần phong mỹ tục.
Từ đó, ông Sĩ cho rằng có ý thức trách nhiệm góp tiếng nói, làm hạn chế ảnh hưởng tiêu cực của bị can Hằng.
Cũng theo bị can Trần Văn Sĩ, bản thân phát ngôn về ông Dũng vì ông này thường hay ghi hình cùng bị can Nguyễn Phương Hằng.
Hành vi của bà Hàn Ni và ông Trần Văn Sĩ đã vi phạm các điểm A, B khoản 3 điều 16.
Điểm D khoản 1 điều 17 Luật An ninh mạng và điểm D khoản 1 điều.
5, Nghị định 72 năm 2013 của Chính phủ về quản lý, cung cấp sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng.
Về phần nhân sự, bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng cũng đại diện theo ủy quyền của công ty cổ phần Đại Nam.
Quỹ từ thiện Hằng Hữu không có yêu cầu bồi thường.
Trước đó, bà Nguyễn Phương Hằng cùng bốn đồng phạm bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử về tội.
Lợi dụng các quyền tự do, dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sau bản án sơ thẩm, bà Hằng không kháng cáo, chấp nhận mức hình phạt 3 năm tù giam 36 tháng.
Bà Nguyễn Phương Hằng bị bắt giam từ ngày 24 tháng 3 năm 2022 đến nay là gần 23 tháng.
Bà Nguyễn Phương Hằng đang chấp hành án tại trại giam An Phước, tỉnh Bình Dương.
Về việc tòa triệu tập bà Nguyễn Phương Hằng đến phiên xét xử Hàn Ni.
Nhiều độc giả thắc mắc người có quyền lợi, nghĩa vụ liên.
Quan trong vụ án có những quyền gì và có thể vắng mặt tại tòa hay không.
Theo luật sư Trương Văn Tuấn, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh, khoản 2 điều 65 Bộ luật Tố tụng hình sự quy định.
Người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan đến vụ án có các quyền như.
Đưa ra chứng cứ, tài liệu, đồ vật yêu cầu, yêu cầu giám định, định giá tài sản theo quy định của pháp luật.
Tham gia phiên tòa, phát biểu ý kiến, đề nghị chủ tọa phiên tòa hỏi những người tham gia phiên tòa.
Tranh luận tại phiên tòa để bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp của mình.
Xem biên bản phiên tòa, tự bảo vệ, nhờ người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho mình.
Trình bày ý kiến về chứng cứ, tài liệu đồ vật liên quan và yêu cầu người có thẩm quyền tiến hành tố tụng kiểm tra đánh giá.
Kháng cáo bản án, quyết định của tòa án về những vấn đề trực tiếp liên quan đến quyền lợi, nghĩa vụ của mình.
Khiếu nại quyết định, hành vi tố tụng của cơ quan, người có thẩm quyền tiến hành tố tụng.
Đồng thời, khoản 3 điều 65 Bộ luật Tố tụng hình sự cũng quy định người có quyền lợi.
Nghĩa vụ liên quan đến vụ án có nghĩa vụ có mặt theo giấy triệu tập của người có thẩm quyền tiến hành tố tụng.
Trình bày trung thực những tình tiết liên quan đến quyền và nghĩa vụ của mình và chấp hành quyết định.
Yêu cầu của cơ quan, người có thẩm quyền tiến hành tố tụng.
Theo luật sư Tuấn, người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án hình sự có nghĩa vụ phải có mặt theo giấy triệu tập của tòa án để tham gia phiên tòa xét xử.
Trong trường hợp có lý do chính đáng, người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án có thể làm đơn xin vắng mặt.
Việc tiến hành xét xử hay ra quyết định hoãn phiên tòa sẽ được hội đồng xét xử xem xét cân nhắc.
Tuy nhiên, để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của mình, trong trường hợp xin xét xử vắng mặt.
Người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan nên có văn bản trình bày ý kiến của mình nộp cho tòa án.